dù bộ giáo dục và đào tạo đề nghị mở cửa trường học dựa vào cấp độ dịch
Vậy bài toán nào để cho học sinh sớm trở lại trường?
Đang nhận được sự quan tâm bình luận từ phía phụ huynh và dư luận xã hội.
Bao giờ thì được đi học? Câu hỏi phổ biến hậu dịch.
Nhưng phụ huynh làm sao trả lời được?
Khi ngay cả Bộ Giáo dục và Đào tạo đề nghị mở cửa trường học dựa vào cấp độ.
Thì các địa phương cũng chưa thể trả lời chắc chắn.
Chủ đề học online và câu hỏi bao giờ đi học trở lại.
Không ngày nào là không được cư dân mạng, phụ huynh đem ra thảo luận.
Trước bài toán khó giữa nhu cầu và khả năng, giữa lợi ích và rủi ro.
Giữa sức ép bình thường mới và trách nhiệm.
Khiến các địa phương vẫn loay hoay và mỗi nơi quy định một kiểu.
Phú Thọ mở rồi lại đóng, Thanh Hóa cũng đang rất nguy hiểm.
Hà Nội định mở được mấy hôm rồi đóng đây.
Đừng nóng vội khi các con chưa được tiêm vaccine.
Chưa tiêm vaccine cho các con.
thì chưa nên học trực tiếp.
Lo thật đấy, đã mở cửa là các trường hãy xác định tình huống 90.
Sẽ có ca nhiễm để lên phương án trước.
Nên tùy theo cấp độ dịch để các quận huyện ít nguy cơ được đi học.
Được đi học rất tốt, nhưng khi bị nhiễm covid thì thật sự tội cho các cháu.
Đi học không chỉ giải quyết việc học của các con.
mà còn giải quyết công việc của bố mẹ, gia đình.
Thật nan giải.
Dù rất mong mỏi trường học.
Mở cửa trở lại, song nhiều phụ huynh cũng không khỏi băn khoăn.
Vừa mừng vừa lo.
Diễn biến của dịch bệnh rất khó lường.
Nếu chẳng may trong trường có một ca f.
Thì học sinh có thể liên quan phải đi cách ly.
Việc học tập lại bị gián đoạn.
Cư dân mạng cho rằng.
Học sinh cần được đặt làm trung tâm khi đưa ra những quyết định này.
Trên cơ sở những bằng chứng tốt nhất hiện có.
Nhiều phụ huynh chia sẻ.
Họ sẵn sàng với việc học online lâu hơn.
Nhằm đảm bảo an toàn nhất cho các con.
Bản thân tôi có hai con đang học online cũng rất vất vả.
Nhưng tôi hiểu đây là giải pháp tốt nhất ở thời điểm này.
Theo tôi, chỉ cho học sinh đến trường khi đã tiêm vaccine.
Việc dạy online cũng có nhiều ưu điểm.
Đảm bảo an toàn là trên hết.
Đúng là bài toán quá khó cho ngành giáo dục và phụ huynh.
Hay là chỉ ưu tiên một số khối cuối cấp đến trường?
Còn lại vẫn học online.
Vì dịch, thành thử không cách nào là hoàn hảo.
Cha mẹ nào cũng đặt sự.
An toàn của con mình lên hàng đầu cả.
An toàn đến đâu, mở đến đó.
Có lộ trình thích ứng an toàn, linh hoạt, kiểm soát hiệu quả dịch COVID-19.
Là tiêu chí giúp các địa phương giải bài toán sẵn sàng đón học sinh quay trở lại trường học.
Vaccine đã và đang được các nước trên thế giới coi là chìa khóa để giúp trường học an toàn.
Cư dân mạng mong rằng trong khi chờ phủ được vaccine cho học sinh.
thì các biện pháp phòng ngừa COVID-19 như đeo khẩu trang.
Rửa tay, giữ khoảng cách.
Vẫn cần mọi người áp dụng triệt để.
Bạn nghĩ sao về việc sớm cho học sinh trở lại trường học?
Hãy để lại bình luận và chia sẻ ý kiến của mình trên fanpage của Truyền hình Công an Nhân dân.
Thưa quý vị và các bạn.
Với việc tình hình dịch bệnh tại nhiều địa phương trên cả nước đã được kiểm soát.
Thì mới đây Bộ Giao thông Vận tải đã cho phép thí điểm hoạt động vận tải khách liên tỉnh.
Trong một tuần từ 13 tháng 10 đến 20 tháng 10.
Để từ đó có những đánh giá cụ thể.
Cho việc đưa hoạt động vận tải khách hoạt động trở lại trong tình hình mới?
Và sau một tuần triển khai thí điểm thì đã có 48 địa phương đồng ý mở lại tuyến vận tải khách liên tỉnh.
Nhưng mà lượng khách đi xe thì vẫn rất là vắng, doanh nghiệp vận tải thì vẫn e dè.
Hoặc là không có đủ điều kiện hoạt động nên là rất nhiều tuyến thực tế vẫn chưa hoạt động.
Với các điều kiện được đưa ra trong lần thí điểm này.
Bộ Giao thông Vận tải muốn nhắm đến một hoạt động vận tải khách đường bộ an toàn trong tình hình dịch bệnh.
Với những quy trình khép kín và an toàn.
Trong mối quan hệ giữa các thành phần liên quan đến hoạt động vận tải khách liên tỉnh.
Là nó tạo thành một cái quy trình xanh khép kín của cái phương tiện xanh.
Người điều khiển phương tiện xanh, bến xe, bến bãi xanh, rồi là hành khách xanh.
Thế và chúng ta làm thế nào đó để tạo thành một quy trình nó an toàn nhất trong phòng chống dịch Covid.
Thế nhưng sau một tuần triển khai thì nhiều vướng mắc mới nảy sinh ở tất cả các thành phần tham gia vào hoạt động.
Đầu tiên đó là về hành khách.
Đã nhiều ngày ra bến xe Mỹ Đình để tìm xe về quê.
Thế nhưng mỗi lần ra bến lại là một lần anh Tẩn A Giao cảm thấy hụt hẫng.
Em đã ra đây được mấy hôm rồi nhưng mà hôm nào ra cũng không có xe chạy về Lai Châu.
Em xuống được 4 tháng nay rồi.
Khi hết giãn cách là em đã muốn về quê rồi.
Nhưng mà vẫn chưa có xe chạy về.
Đi lâu rồi ai nhớ quê.

Sau một tuần Bộ Giao thông Vận tải cho triển khai thí điểm cho phép hoạt động vận tải khách liên tỉnh được hoạt động trở lại.
Thì cho đến thời điểm hiện tại, các bến xe tại thành phố Hà Nội vẫn rất vắng vẻ.
Chỉ có một số ít các tuyến hiện đang chạy với tần suất nhỏ.
Còn lại thì đa phần các doanh nghiệp vẫn đang áng minh bất động.
Và theo các doanh nghiệp chia sẻ thì một trong những cái rào cản lớn nhất trong cái thời điểm hiện nay.
Đó là các điều kiện để đưa ra để được hoạt động đang gây khó khăn cho nhiều doanh nghiệp.
Người dân mong ngóng nhưng không có xe.
Còn lái xe thì dù rất muốn nhưng vẫn không được chạy.
Vâng, thì lái xe liên tỉnh thì nó cũng có nhiều điều kiện để đáp ứng được nhu cầu để hoạt động.
Thì một là chẳng hạn như là có người chưa được đầy đủ tiêm hai mũi.
Và là nó phải thực hiện giấy test, giấy tiếc người ta chưa thực hiện được.
Đi đường dài là không đi được.
Như đợt vừa rồi là đi chuyển người, chở người trong miền Nam về là chúng tôi là toàn phải hợp tác.
Phải sắp xếp những người đã được tiêm hai mũi để đi.
Đấy, nó hiện giờ nó đang nhiều cái nó bị như thế nên là khó khăn cho anh em đi làm.
Bắt buộc phải tiêm hai mũi cho lái xe thì là đương nhiên là sẽ bị thiếu lái xe.
Trong thời gian vừa rồi là tiêm vẫn chưa đủ được hết.
Một số người còn đang chờ khoảng một tháng nữa mình tiêm mũi thứ hai.
Thứ nhất là các điều kiện để đáp ứng các điều kiện của chính phủ và Bộ Giao thông.
Là đối với lái phụ xe thì ở các tỉnh là chủ yếu là mới được tiêm một mũi vaccine hoặc là chưa tiêm.
Và thứ hai là về cái việc mà xét nghiệm nhanh hay là xét nghiệm PCR là gây khó khăn cho hành khách đi lại.
Cũng như là mất thời gian cho hành khách.
Thế nên là chúng tôi hy vọng là từ ngày 21 tháng 10, sau khi mà hết cái đợt thí điểm này thì Chính phủ, Bộ Giao thông.
cũng như là các tỉnh chúng tôi hy vọng là từ ngày hai mươi một tháng mười sau khi mà hết cái đợt thí điểm này thì chính phủ bộ câu thông cũng như là các tỉnh
chúng tôi hy vọng là từ ngày hai mươi một tháng mười sau khi mà hết cái đợt thí điểm này thì chính phủ bộ câu thông
theo các bến xe đánh giá thì không chỉ là những điều kiện đưa ra trong lần thí điểm này chưa hợp lý
mà lý do có đến từ việc thiếu cơ sở để đánh giá cung và cầu của hoạt động vận tải khách liên tỉnh

Nhà xe, rồi tâm lý hành khách đi xe thì cũng đang có những cái vấn đề hoang mang.
Nhà xe thì cũng không biết rằng là mình lên Hà Nội thì khi về thì sẽ như thế nào.
Cái quan trọng nhất là họ đang tính toán xem là sau một thời gian nghỉ gần 3 tháng trời nghỉ không hoạt động.
Thì cái việc mà họ đi họ phải tính toán xem là đi như thế thì có đạt cái lợi nhuận mong muốn của họ hay không.

Mà cứ không có khách mà chạy xe không về thì chắc chắn là tôi nghĩ rằng là họ cũng sẽ còn phải tính toán.
Và còn phải suy xét thêm một thời gian nữa.
Cùng với đó là việc chậm trễ của các tỉnh thành trong việc đánh giá xác định cấp độ dịch của địa phương mình.
Công bố cấp độ tình hình dịch bệnh của địa phương còn chưa kịp thời.
Dẫn đến lúng túng trong việc triển khai phương án hoạt động giữa hai đầu tuyến.
Gây khó khăn cho việc áp dụng, đáp ứng các yêu cầu, các biện pháp phòng chống dịch tương ứng.
Việc công bố cấp độ dịch bệnh cũng chưa có tổng hợp chung trên cả nước.
Mà mỗi tỉnh thành công bố ở một website riêng của tỉnh mình.
Khiến các doanh nghiệp vận tải dối như tơ vò và vẫn đang loay hoay tìm phương án hoạt động sao cho phù hợp.
Thưa quý vị và các bạn, sau thời gian tạm ngừng để phòng chống dịch Covid-19.
Hiện một số địa phương đã đón khách nội tỉnh và bắt đầu.
Có những đoàn khách liên tỉnh đầu tiên. Và vào ngày hôm qua, Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch.
Đã ban hành hướng dẫn tạm thời thích ứng an toàn, linh hoạt, kiểm soát hiệu quả dịch COVID-19.
Trong hoạt động văn hóa, thể thao và du lịch.
Theo đó thì hướng dẫn quy định cụ thể việc yêu cầu xét nghiệm đối với từng cấp độ dịch, từng đối tượng.
Và quy định tỷ lệ công suất hoạt động đối với các cơ sở kinh doanh du lịch ở từng địa bàn theo từng cấp độ.
Những nội dung quy định thì sẽ được áp dụng tùy theo quy định của Ủy ban nhân dân tỉnh, thành phố trực thuộc Trung ương.
Hiện một số địa phương đã xây dựng dự thảo bộ tiêu chí an toàn phòng chống dịch về du lịch tại từng tỉnh.
Nhằm chuẩn bị các điều kiện đón khách ngoại tỉnh từ tháng 11.
Vậy cần phải làm gì để các hoạt động du lịch nội địa khởi sắc và có được sự đồng bộ khi triển khai giữa các địa phương?
Đây là nội dung có trong Góc nhìn chuyên gia ngày hôm nay với sự tham gia của tiến sĩ Nguyễn Thu Thủy, khoa Du lịch học, Đại học Khoa học Xã hội và Nhân văn.
Trước tiên thì xin trân trọng cảm ơn tiến sĩ đã nhận lời tham gia chương trình của chúng tôi ngày hôm nay.
Xin chào biên tập viên, xin chào khán giả. Vâng.
Trước khi bắt đầu cuộc trao đổi, xin mời chị cũng như là quý vị khán giả, chúng ta sẽ cùng theo dõi một đoạn clip tổng hợp ngay sau đây.
Đối với hoạt động du lịch, nơi có dịch cấp độ 1 và 2 thì hoạt động du lịch được tổ chức phục vụ 100% công suất.
Địa bàn dịch có cấp độ 3 chỉ được tổ chức hoạt động tham quan tại khu điểm du lịch, sự kiện tập trung trong nhà và các chương trình du lịch theo nhóm dưới 25 người.
Cơ sở lưu trú du lịch, dịch vụ ăn uống trong cơ sở kinh doanh du lịch được hoạt động với không quá 50% công suất tại cùng một thời điểm.
Phương tiện đưa đón khách không sử dụng quá 50% số ghế.
Địa bàn có dịch cấp độ 4 thì phải dừng hoạt động tham quan tại các khu điểm du lịch, dừng tổ chức sự kiện tập trung trong nhà trên 20 người.
Dừng các chương trình du lịch trong địa bàn đi và đến địa bàn này.
Cơ sở lưu trú du lịch, dịch vụ ăn uống trong cơ sở kinh doanh du lịch được hoạt động không quá 30% công suất tại cùng một thời điểm.
Phương tiện đưa đón khách không sử dụng quá 50% số ghế.
Cơ sở kinh doanh du lịch phải đăng ký và tự đánh giá an toàn COVID-19 hàng ngày tại địa chỉ http://safe.tourism.com.vn để kết nối với hệ thống an toàn COVID quốc gia. Vâng, quay trở lại cuộc trao đổi ngày hôm nay, thưa tiến sĩ Nguyễn Thu Thủy, chúng ta đang thấy những cái tín hiệu vui khi mà du lịch nội địa đang
Có những cái bước tái khởi động.
cơ sở kinh doanh du lịch phải đăng ký và tự đánh giá an toàn covid mười chín hằng ngày tại perpendic vn để kết nối với hệ thống an toàn covid mười chín hằng ngày tại pert một www afcer gmail com
Cái việc phòng chống dịch cũng như là có những cái bài học từ thế giới.
Thì chúng ta bắt đầu thay đổi về mặt nhận thức từ cơ quan trung ương cho đến cả bản thân những người tiêu dùng.
Thì qua nghiên cứu thì chúng tôi thấy rằng bản thân chúng ta đã có những cái thay đổi rất là lớn về mặt nhận thức sau cái đợt dịch vừa rồi.
Và nếu như trước đây chúng ta yêu cầu là phải 5K thì bây giờ là chúng ta gần như là một cái sự tự nguyện.
Đó như là một cái sự tự nguyện để bảo vệ chính chúng ta.
Thì cái việc mà du lịch đưa ra cái khái niệm du lịch an toàn trong cái thời kỳ dịch bệnh nó là một cái việc cần thiết.
Bởi vì chúng ta cũng đã xác định là chúng ta sẽ phải đảm bảo vừa phát triển kinh tế mà vừa đảm bảo các cái tiêu chuẩn phòng chống dịch.
Thì hiện nay các nước trên thế giới cũng bắt đầu đang đưa vào triển khai những cái hoạt động ví dụ như là bong bóng du lịch.
Để tạo cái hành lang an toàn giữa một số các cái quốc gia mà đạt được các cái tiêu chuẩn về phòng chống dịch.
Hoặc như là các cái khái niệm về hộ chiếu vaccine.
Để mà đảm bảo cái việc là khi mà một cái người tham gia trong các cái hoạt động dịch vụ công cộng.
Thì đã đảm bảo cái tiêu chuẩn để phù hợp và giảm cái mức độ lây nhiễm xuống cái mức thấp nhất.
Vâng, như vậy là để du lịch an toàn trong dịch bệnh thì rõ ràng là chúng ta cần phải có một cái khung quy trình.
Cũng như là một cái bộ tiêu chí một cách đầy đủ.
Và hiện mới đây thì Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch thì cũng đã có những cái hướng dẫn.
Những cái quy định cụ thể về yêu cầu xét nghiệm đối với từng cấp độ dịch.
Từng đối tượng.
Và hay là những cái quy định về tỷ lệ công suất hoạt động đối với các cơ sở kinh doanh du lịch.
Ở từng địa bàn và cũng theo từng cấp độ.
Vậy thì bà có phân tích gì về điều này?
Tôi cũng đã đọc cái hướng dẫn của Bộ vừa mới sáng nay thì có một cái văn bản thông báo.
Và các cái báo chí cũng đã đưa qua về văn bản này.
Tuy nhiên đây mới chỉ là hướng dẫn tạm thời.
Vì thế cho nên có lẽ là những cái yêu cầu mang tính chi tiết cụ thể thì nó vẫn chưa được đầy đủ.
Và một số cái điểm chính ở trong văn bản, ví dụ như là chia thành 4 cấp độ dịch 1, 2, 3, 4.
Và với cái cấp độ là từ 1 đến 2 thì là các cái cơ sở dịch vụ như là cơ sở lưu trú.
Cơ sở ăn uống thì sẽ được hoạt động cái công suất là 100%.
Thế còn cấp độ 3 thì là cơ sở lưu trú, cơ sở ăn uống thì sẽ hoạt động 50% công suất.
Còn giao thông thì sẽ là 50%.
Tuy nhiên thì tôi vẫn hơi có cảm giác là hơi hơi lăn tăn về cái việc là.
Mình đưa ra cái yêu cầu về công suất 100%.
Bởi vì là kể cả là ở cái vùng an toàn nhưng ở trong cái thời kỳ giao điểm như thế này.
Thì cái việc xác định cái công suất 100% nó có lẽ là cũng sẽ nó hơi, nó chưa đủ cái đảm bảo.
Bởi vì thực tế mà nói đấy là chúng ta yêu cầu như vậy.
Nhưng mà cái quan trọng là cái cơ sở họ có thực hiện theo cái yêu cầu của chúng ta hay không.
Và cái việc kiểm tra giám sát nó sẽ là như thế nào?
Tại vì thực tế mà thấy thì trong cái quá trình tôi tham gia các cái hoạt động.
Trong cái khoảng sau khi chúng ta trở lại cái cuộc sống bình thường mới.
Thì mặc dù có những cái điểm là có các cái điểm để quét QR code hoặc là.
Yêu cầu là cái người tham gia phải sử dụng các cái phần mềm, các cái app công nghệ để có thể là quét QR.
Thế nhưng mà nếu như chỉ cần lơ là, chính bản thân cái cơ sở đấy họ lơ là.
Thì sẽ bỏ sót những cái thông tin và dẫn đến cái việc là chúng ta khó kiểm soát được.
Vâng, rõ ràng là rủi ro dịch bệnh của ngành du lịch thì nó liên quan đến việc là tuần suất của người di chuyển thì rất là cao.
Và phạm vi thì rộng.
Vậy thì sẽ có rất nhiều những cái vấn đề đi kèm, ví dụ như là phương thức vận tải, phương thức xét nghiệm hay là các điều kiện.
Điều kiện về hạ tầng y tế để đáp ứng các tiêu chí mà xử lý sự cố phát sinh.
Thì quan điểm của bà về vấn đề này như thế nào?
Thực ra thì hiện nay tôi thấy ngành giao thông mà công cộng bắt đầu đã có những cái quy định.
Tương đối là chặt chẽ của cái việc tham gia giao thông, bởi vì thực ra mà nói thì.
Hơn ai hết họ hiểu là nếu như mà có vấn đề gì xảy ra thì họ sẽ là những người cái gánh chịu.
Những cái tác động rất là mạnh.
Thế nên là thực ra thì khi ở trên thế giới, ở các nơi mà hiện nay đang trở lại hoạt động bình thường.
Thì họ đều yêu cầu là những cái người tham gia là sẽ phải có là tiêm.
Hai mũi, tức là chúng ta gần như là.
Gọi là giấy thông hành xanh đấy, chúng tôi hay nói đùa là như vậy.
Thì nếu như đảm bảo được yếu tố đấy thì nó cũng đã giảm thiểu được phần nào cái nguy cơ lây nhiễm.
Ngay cả bản thân trong cái văn bản hướng dẫn của bộ thì cũng có cái quy định là tất cả các cơ sở lưu trú.
Hoặc là cơ sở ăn uống thì đều phải có một cái phòng dự phòng cho cái phòng trong trường hợp là.
Nếu mà phát hiện ra cái.
Yêu cầu những cái tức là cái khả năng nguy cơ lây nhiễm ấy thì là có phòng cách ly để mà.
Tiến hành hoạt động.
Gọi là phân tách cái nguồn lây thì đấy là.
Đã có cái văn bản về cái việc đó rồi, thì tuy nhiên là cái quan trọng ở đây là.
Văn bản hướng dẫn là như vậy, nhưng mà bản thân cái cơ sở dịch vụ ấy, họ phải có ý thức trong cái việc là.
Tôi thì tôi tin rằng là những cái cơ sở dịch vụ mà phục vụ khách quốc tế.
Thì họ đã có, tức là họ bản thân họ có cái trách nhiệm rất là rõ ràng trong việc đấy, nhưng mà.
Các cái cơ sở phục vụ khách du lịch nội địa hoặc là.
Khách thông thường.
Có thể là họ sẽ rất là dễ.
Đặc biệt là ở những cái.
Cái cơ sở nhỏ lẻ thì có thể là sẽ bỏ sót, thì đấy là một cái mà.
Ở cái thời điểm này chúng ta cần phải tăng cường cái việc kiểm tra giám sát.
Bên cạnh những cái lo ngại mà tiến sĩ Nguyễn Thu Thủy vừa đặt ra thì hiện cũng có rất nhiều ý kiến lo lắng khi.
Mà chúng ta xây dựng cái phương án đón khách du lịch trở lại.
Mỗi địa phương thì lại có một cái điều kiện riêng, thì điều đó thì sẽ dẫn đến là sẽ làm khó cho doanh nghiệp.
Lẫn du khách. Ví dụ như là ở Quảng Ninh thì đề xuất mở cửa đón khách ngoại tỉnh kể từ.
Ngày 1 tháng 11, thế nhưng lại chỉ đón khách ở các vùng có nguy cơ thấp và trung bình.
Đảm bảo các điều kiện như là tiêm hai mũi hoặc là một mũi vaccine thì phải có kết quả test nhanh âm tính.
Hay là chưa tiêm mũi nào thì lại phải có xét nghiệm PCR âm tính.
Và đề xuất đi theo tour khép kín. Hay như là Quảng Bình thì chỉ tiếp nhận khách du lịch đến từ vùng xanh hoặc là.
Khách du lịch từ vùng vàng thì chỉ được tham gia chương trình du lịch trọn gói.
Theo hình thức là khép kín hoặc là các sản phẩm dịch vụ đặc thù với quy mô nhỏ. Phải chăng ở
Đây chúng ta đang cần một cái sự thống nhất chung thưa bà.
Không chỉ là một sự thống nhất chung đâu giữa các địa phương đâu mà cần một cái sự ngồi lại với nhau giữa cả.
Ngành y tế, ngành du lịch và ngành giao thông để mà cùng đưa ra, cùng bàn thảo và đưa ra những cái tiêu chuẩn chung.
Và một điều nữa là khi mà.
Chúng ta xác định là chúng ta bắt đầu hoạt động dịch vụ trở lại.
Thì cái điều đầu tiên ấy là chúng ta cần phải làm một cái việc đó là chúng ta thống kê những cái địa phương.
Thống kê những cái điểm du lịch mà có cái tỷ lệ đón khách nội địa và quốc tế đông.
Và sau đó chúng ta tiến hành phủ vaccine tại những cái địa điểm đó. Ví dụ chẳng hạn như là.
Hạ Long là một điểm đón khách nhưng mà không phải tất cả Hạ Long.
Đều có cái tỷ lệ đón khách như nhau thì chúng ta sẽ xem là những cái điểm nào, những khu du lịch nào mà có.
Cái tỷ lệ đóng khách cao nhất thì chúng tiến hành phủ vaccine tại đó với chính bản thân cán bộ công nhân viên.
Đấy là cái điều kiện tiên quyết để mà có thể thực hiện được, triển khai được cái việc liên kết này.
Sau đó thì các cái địa phương mà cùng.
Cùng có những điều kiện như nhau thì sẽ tiến.
Hành cái liên kết vùng.
Bởi vì nói thế thôi chứ chúng ta đi du lịch chúng ta không thể nào chỉ quanh quanh ở trong.
Một hai địa phương, nên nếu một khi chúng ta đã triển khai.
Thì chúng ta lại cần phải có cái sự liên kết.
Thứ nhất là cái sự liên kết giữa các ngành và thứ hai là cái sự liên kết vùng.
Để mà chúng ta tạo được một cái tuyến du lịch an toàn giữa các cái địa phương mà đều đạt cái.
Cái yêu cầu là ở cái cấp độ mà an toàn để cho chúng ta có thể tiến hành triển khai.
Vậy thì để đúc rút lại.
Ở câu hỏi cuối cùng đó là.
Vậy chúng ta muốn khôi phục lại các hoạt động du lịch nội địa một cách hiệu.
Quả. Vậy thì theo bà thì chúng ta cần có một cái lộ trình hay là giải pháp cụ thể ra sao ạ?
Vâng, thì cái giải pháp đầu tiên thì tôi đã chia sẻ rồi đúng không ạ? Tức là chúng ta cần phải.
Thống kê để xem là những cái địa phương, những cái điểm du lịch nào là những nơi đón khách.
Nhiều nhất và chúng ta tiến hành phủ vaccine ở nơi đó trước tiên, ưu tiên.
Sau đó là chúng ta phải xây dựng một cái quy trình của cái việc là.
Nếu mà trong thông thường chúng ta là 5K thì bây giờ có thể chúng ta sẽ phải là 7K, thậm chí là.
K. Hiện nay bản thân các cái công ty du lịch lớn mà họ đang.
Đề xuất đang đón khách Nga sang Việt Nam và theo cái hình thức charter, tức là thuê chuyến.
Thì họ cũng đã đề xuất cái việc là du lịch 7 cộng, tức là.
Du lịch thay vì là để cho khách quốc tế đến và.
Sẽ phải cách ly 7 ngày thì 7 ngày thì sẽ có hoạt động cho khách.
Tất nhiên là phải vẫn đảm bảo trong cái yêu cầu là.
Hạn chế tiếp xúc cũng như là.
Ở trong những cái môi trường mà nó phù hợp, ví dụ như chẳng hạn như là.
Nếu mà chúng ta đi mà chúng ta chỉ tắm biển thôi thì nó cũng không ảnh hưởng đến ai vì chúng ta cũng.
Không gặp ai, hoặc là cái mức độ, cái khoảng cách tiếp xúc nó cũng rất là thoải mái để cho.
Giảm cái lây nhiễm thì.
Hiện nay chúng ta đang cần phải làm cái việc đó, tức là chúng ta phải sớm xây dựng một cái quy trình và.
Thật sự là chi tiết với các cái yêu cầu.
Và ở một mức độ nào đó thì chúng ta cũng cần phải có những cái biện pháp về phạt.
Tức là hiện nay chúng ta đang.
Theo cái tinh thần là tự các cái doanh nghiệp là tự khai báo trên cái cổng thông tin điện tử.
Về các điều kiện an toàn phòng chống dịch.
Nhưng mà chúng ta là cái người kiểm soát thì chúng ta lại phải thường xuyên kiểm soát để.
Khi mà có vấn đề xảy ra thì chúng ta phạt, thì lúc đấy mình.
Cái việc là đưa ra phạt về mặt bản chất là để.
Mọi người có ý thức hơn.
Vâng, thì đấy chính là cái mà chúng ta cần phải triển khai.
Bên cạnh ý thức thì chúng ta vẫn cần phải có những chế tài để xử phạt đối với những doanh nghiệp.
Sai phạm. Vâng, từ những cái phân tích hết sức cụ thể thì đã cung cấp.
Những cái thông tin rất là hữu ích đến quý vị khán giả.
Một lần nữa thì xin được cảm ơn tiến sĩ Nguyễn Thu Thủy đã tham gia cuộc trao đổi của chúng tôi ngày hôm nay.
Xin.